Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị bàn giải pháp để phát triển kinh tế lòng hồ thủy điện.
Và ổn định đời sống sản xuất cho người dân tái định cư thủy điện.
Những năm qua, mặc dù được tỉnh Quảng Nam chú trọng quan tâm.
Thế nhưng ở nhiều nơi, cuộc sống của người dân tái định cư vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện toàn tỉnh có 22 dự án thủy điện đã đưa vào vận hành.
Với tổng dung tích các hồ chứa hơn 2.129 triệu m ba.
Trong quá trình triển khai các dự án thủy điện.
Các địa phương đã thực hiện di rời tái định cư hơn 1.740 hộ với hơn 8.450 khẩu.
Tại hội nghị này, các đại biểu đã thảo luận đưa ra nhiều giải pháp.
Để phát triển sinh kế bền vững cho người dân tái định cư bị ảnh hưởng bởi các dự án thủy điện.
Sắp đến, tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng.
Nhằm thúc đẩy sản xuất phát triển, trong đó chú trọng giải quyết tình trạng thiếu đất sản xuất.
Tiếp tục khai thác tối đa diện tích mặt nước ở các lòng hồ thủy điện.
Phát triển nuôi trồng thủy sản, du lịch trên lòng hồ thủy điện gắn với phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.